Tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng ùn tắc giao thông đang ảnh hưởng rất lớn tới hoạt động du lịch.
Nhất là trong việc di chuyển tham quan của các đoàn khách thường xuyên bị mắc kẹt trên đường phố.
Việc thí điểm xe ô tô điện để chở khách du lịch được xem là một trong những giải pháp.
Để nâng cao chất lượng phục vụ du khách trong thời gian ở thăm thành phố.
Đây là tuyến xe buýt điện trung tâm thành phố giúp du khách có một buổi tham quan vòng quanh khu vực nội thành.
Tuyến xe buýt điện đi qua các điểm được quan tâm như chợ Bến Thành, nhà hát lớn, tòa án thành phố, nhà thờ Đức Bà, Bưu điện thành phố, Dinh Thống Nhất. Thì là em cảm thấy cái phương tiện thì là nó tương đối là nó thân thiện hơn. Thứ nhất, thứ hai thì là nó sẽ là đi với gia đình nó sẽ là tiện lợi hơn, tức là nó.
Hơn bên những cái xe buýt thì là nó được cái là nó lạ hơn nhiều. Cái thứ nhất là tiện lợi, cái thứ hai là thông thoáng, cái tính giải trí nó cao, tiện lợi thôi. Cái xe này nó chạy khác những xe khác ở chỗ là nó chạy trên những cái cung đường đẹp nhất thành phố. Xe buýt điện là loại xe 12 chỗ, sử dụng 100% năng lượng điện thân thiện với môi trường.
Cùng với nhiều sự tiện ích như thời gian phục vụ linh hoạt từ 5 giờ sáng đến 22 giờ đêm.
Giá vé rẻ chỉ khoảng 10 đến 20 nghìn đồng một chặng đã tạo nên sự hấp dẫn và là sự lựa chọn của nhiều du khách khi muốn khám phá thành phố Hồ Chí Minh.
Loại hình vận chuyển này cũng được nhiều người dân thích thú lựa chọn để thư giãn sau những giờ làm việc lao động.
Cái dịch vụ này ở Phú Mỹ Hưng đưa ra chương trình này thì tôi thấy rất là hay, rất là thoải mái, thoáng mát nên duy trì.
Xe buýt điện nó là một cái loại xe mà không có gây ô nhiễm môi trường.
Đó là một cái rất là tốt cho con người chúng ta, cho sức khỏe của chúng ta.
Cùng với thành phố Hồ Chí Minh, hiện còn có khoảng chục địa phương trong cả nước.
Chủ yếu là các điểm du lịch nổi tiếng đã đưa xe ô tô điện vào phục vụ du khách.
Nếu được tổ chức tốt, bảo đảm chất lượng dịch vụ, lộ trình giá vé, giờ giấc.
Cùng cách phục vụ và có kết nối hài hòa với các điểm tham quan.
Xe buýt điện sẽ là lựa chọn phù hợp cho du khách trong thời gian tour du lịch của mình.